Rộng mô hình này lên gần 150 điểm và nhận được sự ủng hộ tích cực từ người dân nhờ sự tiện dụng, minh bạch, tránh tình trạng chặt chém khi gửi xe. Tôi thường xuyên là lên ở trên khu vực Lý Thường Kiệt này để gửi xe để vào chỗ đơn vị để chúng tôi làm việc. Đấy. Và qua cái làm việc thì đến đây thì cái app booking, cái tìm kiếm tôi thấy rất thuận tiện. Nhưng về cái nội dung chính là về các cái mạng thì bây giờ là tăng cường lên các cái mạng nó nhiều lên. Vì đây hiện tại bây giờ là mới dùng mỗi một cái mạng của Viettel. Đấy. Còn Mobile và Vina là hình như là vẫn chưa chưa chưa chưa chưa thanh thoát được cái việc này. Thời gian qua, thành phố
Hòa cùng với xu thế chung của thế giới, với một lộ trình rõ ràng, cùng với những bước đi thận trọng.
Thành phố Hà Nội phấn đấu là địa phương đi đầu trong cả nước xây dựng thành phố thông minh.
Tự tin đứng trong mạng lưới các thành phố thông minh trong khu vực và trên thế giới trong tương lai không xa.